Hôm nay thì có thể cảm nhận được không khí tại Bắc Bộ dịu mát hơn hẳn.
Đó là vì mưa từ đêm ngày hôm qua còn rải rác xuất hiện cho đến sáng ngày hôm nay.
Trưa và chiều trời tạnh ráo, nhiệt độ cao nhất sẽ không quá 32 độ C.
Trong khi đó Trung Bộ vẫn nắng gắt với nhiệt độ lên tới 35 tới 36 độ.
Cũng giống như Tây Nguyên và Nam Bộ, đây là những khu vực sẽ có mưa về chiều.
Quý vị lưu ý việc đi lại di chuyển, nhất là hôm nay là ngày kết thúc kỳ nghỉ lễ.
Mật độ và lưu lượng giao thông sẽ tăng cao đột biến hơn so với ngày thường.